Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương đã tổ chức kỳ họp thứ 12 nhằm tổng kết công tác năm 2000.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2020, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì kỳ họp.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của các nhà khoa học.
Và trân trọng ghi nhận những ý kiến có giá trị góp phần hoàn thiện các dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Cũng như phương hướng công tác của Hội đồng Lý luận Trung ương trong năm 2020.
Chuẩn bị nội dung cho chương trình nghiên cứu khoa học lý luận chính trị giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi năm.